Ngoài 340 g ma túy các loại, lực lượng công an còn phát hiện đối tượng đang tàng trữ một khẩu súng côn cùng với 11 viên đạn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Thạch, trú tại xã Thanh Lạc, huyện Nho Quan, đã bị lực lượng công an tỉnh phối hợp với công an huyện Nho Quan bắt giữ.
Theo thông tin từ cơ quan công an, trong 11 viên đạn thì có 6 viên đạn đã lắp trong súng, 5 viên cất giấu trên người.
Ngoài hơn 340 gram ma túy và súng đạn, Thạch còn bị bắt quả tang cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Bắt đầu Thạch khai nhận mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài về bán lại cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Nguyễn Văn Thạch là đối tượng nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội gây dối trật tự công cộng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.